VOV đưa tin, Giám đốc Viện Y tế Quốc gia Mỹ, tiến sĩ Francis Collins hôm qua ngày 5 tháng 12 cho biết có thể Omicron sẽ không phải là biến thể COVID-19 cuối cùng xuất hiện.
Trước câu hỏi của phóng viên hãng NBC News về khả năng một biến thể COVID-19 mới trở thành chủng vượt trội sau mỗi tháng, với lưu ý rằng biến thể Delta xuất hiện vào mùa hè vừa qua trước khi biến thể Omicron lần đầu được phát hiện trong kỳ nghỉ lễ Tạ ơn.
Tiến sĩ Collins cho biết, có thể đây không phải là biến thể mới nổi cuối cùng sẽ thu hút rất nhiều sự chú ý và quan ngại.
Biến thể Omicron có số lượng đột biến nhất mà chúng tôi từng chứng kiến cho đến nay, khoảng 50 đột biến so với chủng virus phát hiện đầu tiên ở Vũ Hán.
Nhiều khả năng biến thể Omicron phát triển từ một người bị suy giảm miễn dịch, vốn không có khả năng chống lại virus hoàn toàn.
Vì vậy, Omicron có thể vẫn còn trong hệ thống miễn dịch của người bị nhiễm hàng tháng cho đến khi cuối cùng họ vượt qua nó.
Tất nhiên, đó là một tình huống hoàn hảo.
Để virus có thể nhận thêm các đột biến trong quá trình kéo dài như vậy.
Nhận xét của tiến sĩ Collins được đưa ra khi các nhà khoa học đang chạy đua để tìm hiểu thêm về biến thể Omicron.
Được phát hiện lần đầu tiên ở Nam Phi vào cuối tháng trước.
Đến nay, có 16 bang của Mỹ phát hiện biến thể Omicron, cho dù chính quyền Tổng thống Joe Biden đã áp đặt các hạn chế đi lại từ 8 nước thuộc miền Nam châu Phi.
Bắt đầu từ ngày 29 tháng 11 để ứng phó với biến thể mới này và thực hiện các yêu cầu xét nghiệm COVID-19 nghiêm ngặt hơn đối với các du khách quốc tế.
Phát biểu với báo giới cùng ngày.
Ngày 5 tháng 12, tiến sĩ Rochelle Walensky, giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh cho biết.
Ngành y tế Mỹ đang theo dõi chặt chẽ biến thể Omicron và dự báo số ca nhiễm biến thể mới này tại Mỹ nhiều khả năng còn gia tăng.
Tuy nhiên, bà Walensky khẳng định mối quan ngại hiện tại vẫn là biến thể Delta, vốn chiếm tới 99,9% trong số hơn 90.000 ca nhiễm bệnh mới trung bình hàng ngày.
Theo báo Người Lao động, Reuters dẫn lời Sở Y tế bang Louisiana, Mỹ tối ngày 4 tháng 12 cho biết.
mười ca mắc covid mười chín
Covid-19 được phát hiện trên du thuyền Norwegian Breakaway. Nó thuộc sở hữu của công ty du thuyền Norwegian Cruise Line.
Du thuyền Norwegian Breakaway rời thành phố New Orleans, bang Louisiana ngày 28 tháng 11, sau đó dừng lại Belize, Honduras và Mexico trước khi phát hiện 10 ca mắc COVID-19.
Du thuyền này dự kiến trở về thành phố New Orleans ngày 5 tháng 12.
Norwegian Cruise Line tuyên bố họ đã thực hiện các biện pháp cách ly thích hợp.
Tất cả hành khách và thủy thủ đoàn trên du thuyền sẽ được xét nghiệm.
COVID-19 rồi mới rời khỏi du thuyền, đồng thời được Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ cung cấp hướng dẫn về sức khỏe cộng đồng sau phơi nhiễm.
Những người xét nghiệm dương tính với COVID-19 sẽ về nhà tự cách ly theo hướng dẫn của CDC.
Hồi tháng 3 năm 2020, Mỹ đình chỉ hoạt động của du thuyền, tàu du lịch để ngăn chặn dịch COVID-19 lây lan, chỉ nối lại hoạt động vào tháng 5 năm nay.
Du thuyền Diamond Princess bị cách ly ngoài khơi Nhật Bản tháng 2 năm 2020.
Hơn 700 người trên du thuyền này bị mắc COVID-19 và 13 người tử vong.
Chính quyền Tokyo sau đó đã bị chỉ trích nặng nề vì để hành khách và thủy thủ đoàn ở lại du thuyền, nơi virus SARS-CoV-2 tiếp tục lây lan.
Trong khi đó, các quan chức y tế Mỹ ngày 5 tháng 12 xác nhận biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 đã lây lan tại 16 bang của nước này.
Nhiều ca mắc Omicron kể trên đã tiêm phòng vaccine COVID-19 đầy đủ, chỉ có các triệu chứng nhẹ.
Mặc dù vậy, Giám đốc CDC Rochelle Walensky nói với đài ABC News rằng biến thể Delta vẫn chiếm 99,9% số ca mắc mới tại Mỹ.
Thống đốc các bang Connecticut và Colorado hy vọng tỷ lệ tiêm chủng cao hơn mức trung bình sẽ làm giảm tác động của biến thể Omicron.
Các nhà sản xuất vaccine COVID-19 đang điều chỉnh vaccine nhằm vào biến thể Omicron.
Hãng dược Moderna yêu cầu cơ quan y tế Mỹ phê duyệt vaccine cập nhật trước tháng 3 năm sau.
Thống kê của Reuters cho thấy trong 7 ngày qua, Mỹ ghi nhận trung bình 119.000 ca mắc COVID-19 và gần 1.300 ca tử vong mỗi ngày.
Tính đến ngày 6 tháng 12, Mỹ có tổng cộng 49 961.
một bốn trăm năm mươi tám ca mắc covid mười chín, 808.748 ca tử vong và 39.516.865 trường hợp phục hồi.
Theo báo Người Lao động, Đài RT ở Nga ngày 1 tháng 12 đưa tin, trong một nghiên cứu được xuất bản ngày 30 tháng 11.
Các nhà khoa học Trung Quốc đến từ Đại học Tôn Trung Sơn, Quảng Châu và trường Đại học Chiết Giang ở Hàng Châu nói rằng.
Họ có thể có thuốc chữa bách bệnh đối với đại dịch COVID-19.
Theo các nhà khoa học này, kháng thể đơn dòng 35B5 được.
Xem xét ở tất cả thí nghiệm trong phòng thí nghiệm hoặc ống nghiệm lẫn trên cơ thể giống để vô hiệu hóa virus SARS-CoV-2 gốc.
Không có đột biến cũng như các biến chủng đáng lo ngại.
Thử nghiệm trên cơ thể sống được tiến hành trên chuột nhân hóa.
Các nhà khoa học Trung Quốc lưu ý kháng thể 35B5 có hiệu quả đối với biến thể Delta vốn sở hữu rất nhiều đột biến.
Biến thể này gây ra những đợt bùng phát COVID-19 chết người trên khắp thế giới kể từ khi xuất hiện lần đầu tiên ở Ấn Độ vào đầu năm nay.
Nói một cách dễ hiểu, kháng thể 35B5 nhắm mục tiêu vào phần duy nhất của virus SARS-CoV-2 không thay đổi trong quá trình đột biến.
Nhờ vậy, nó có hiệu quả đối với tất cả các biến thể của virus SARS-CoV-2.
Qua đó, góp phần chế tạo vaccine phòng COVID-19 có tác dụng tổng quát trong tương lai.
Đáng chú ý, một phần kháng nguyên bị kháng thể 35B5 nhắm mục tiêu cũng được tìm thấy trên biến thể Omicron.
Nghiên cứu trên được đánh giá là đặc biệt có giá trị trong bối cảnh biến thể Omicron gây lo ngại.
Vì chứa nhiều đột biến hơn cả biến thể Delta.
Bác sĩ Michel Krom làm việc tại Viện Quốc gia Nam Phi về các bệnh truyền nhiễm cảnh báo.
Sự gia tăng số ca mắc COVID-19 theo cấp số nhân trong 2 tuần qua từ 300 ca trên ngày lên 3.500 ca trên ngày.
Riêng ngày 1 tháng 12, Nam Phi ghi nhận 8.561 ca mắc COVID-19 so với 1.275 ca cách đó một tuần.
Hiện biến thể Omicron đã lây lan sang hơn 20 nước và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Viện Quốc gia Nam Phi về các bệnh truyền nhiễm.
Cho biết dữ liệu ban đầu chỉ ra rằng biến thể Omicron có thể tránh một số miễn dịch.
Nhưng với vaccine COVID-19 vẫn có tác dụng ngăn ngừa bệnh nặng và tử vong.
Giám đốc điều hành của hãng dược BioNTech tuyên bố vaccine của họ cung cấp khả năng bảo vệ mạnh mẽ.
Và giảm nguy cơ bệnh nặng do biến thể Omicron gây ra.
Theo tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến, những ngày qua, số ca mắc COVID-19 ở Nam Phi đang tăng nhanh.
Kết quả xét nghiệm thu được cho thấy dấu hiệu đột biến mới của gai protein của virus.
Kết quả giải trình tự gen đã cho thấy.
Có hơn 50 đột biến trên biến chủng virus mới so với virus ban đầu ở Vũ Hán.
Hôm 25 tháng 11, ông Tulio de Oliveira, giám đốc Trung tâm ứng phó dịch bệnh Nam Phi.
Báo cáo trực tiếp với Tổng thống về một biến chủng mới mang những đặc tính đáng lo ngại.
Biến chủng này đứng sau làn sóng dịch bệnh mới ở Nam Phi. Thông tin đó được giới chức Nam Phi công khai.
Trong vòng 24 giờ, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặt cho biến chủng mới cái tên Omicron.
Và đưa biến chủng này vào loại danh sách đáng lo ngại.
Đây là lần đầu tiên WHO có hành động nhanh chóng như thế trước một.
Diễn biến xung quanh biến chủng Omicron cho thấy cuộc chiến chống COVID-19 đã thay đổi.
Các nhà khoa học giờ tập trung tìm kiếm dấu vết các biến chủng mới.
Và trong trường hợp Omicron, khi biến chủng này bắt đầu lây lan.
Nam Phi có đủ nguồn lực để phát hiện, cũng như có đủ thiện chí để công bố với thế giới.
Nhờ sự minh bạch của Nam Phi, chính phủ các quốc gia trên thế giới đã mau chóng có phản ứng phòng ngừa.
Dù chưa hiểu toàn diện về biến chủng mới, hạn chế di chuyển đã nhanh chóng được áp đặt.
Với những người đến từ những nước coi là có nguy cơ cao phát tán biến chủng Omicron.
Tới nay, vẫn còn có những bí ẩn xung quanh biến chủng mới, điều khiến các nhà khoa học lo ngại là.
Omicron có mang theo 32 đột biến trên gai protein, bộ phận giúp virus bám dính vào tế bào cơ thể người.
Và đồng thời là đối tượng mà các loại vaccine COVID-19 nhắm đến.
Cuộc chiến với virus SARS-CoV-2 giờ phụ thuộc vào tác động mà những đột biến này tạo ra với virus.
Điều sẽ chỉ có thể hiện rõ ràng sau nhiều tuần.
Dựa trên các kết quả nghiên cứu ban đầu, WHO cho hay Omicron.
Dường như có một số lợi thế so với các biến chủng cũ.
Nhìn vào diễn biến dịch bệnh ở Nam Phi, có thể phỏng đoán các đột biến giúp Omicron có khả năng lây lan mạnh hơn.
Những đột biến cũng có thể tăng khả năng của Omicron qua mặt hệ miễn dịch của con người có được nhờ tự nhiên hoặc qua tiêm chủng.
Một số thí nghiệm tiến hành tại Mỹ trước khi Omicron được xác định đã phân loại những biến chủng.
Có khả năng làm giảm hiệu quả bảo vệ của các kháng thể.
Biến chủng Omicron có một số đột biến như vậy cũng như một số đột biến tương tự.
Điều cực kỳ đáng lo ngại là có quá nhiều đột biến tập trung trên biến chủng này.
Ngoài ra, virus còn có những đột biến giống như những đột biến mà chúng tôi đã phát hiện.
Đồng nghĩa nó có khả năng kháng thuốc, theo Dora Hajiano, chuyên gia về virus Đại học Rockefeller nói.
Hiện nay, các nhà khoa học đang kiểm tra phản ứng của virus mới với mẫu máu của người đã tiêm vaccine.
Hoặc một bệnh nhân COVID-19 hồi phục nhằm trả lời câu hỏi về khả năng kháng kháng thể của biến chủng Omicron.
Vẫn còn quá sớm để kết luận về độc lực của Omicron.
Bệnh nhân hiện được xác định nhiễm biến chủng này sẽ phải chờ nhiều ngày, thậm chí nhiều tuần.
Trước khi biết tình trạng bệnh diễn biến theo chiều hướng nào.
Ngay cả nếu Omicron đã được xác định không có nguy hiểm như những chuyên gia lo ngại.
Sự xuất hiện của biến chủng này cũng là bằng chứng tiếp theo cho thấy một biến chủng nguy hiểm.
Có thể ra đời bất kỳ lúc nào, đe dọa hy vọng khôi phục cuộc sống bình thường.
Đến nay, WHO đã đưa ra 5 loại biến chủng vào danh sách đáng lo ngại.
Alpha, biến chủng được phát hiện lần đầu tiên ở Anh.
Là nguyên nhân làn sóng dịch bệnh tồi tệ ở Mỹ và châu Âu đầu năm 2021.
Trong khi đó, biến chủng Delta mang tới làn sóng dịch bệnh tồi tệ nhất kéo dài từ tháng 4 đến nay.
Một biến chủng khác trong danh sách đáng lo ngại là beta.
Biến chủng này có những đột biến và làm giảm hiệu quả của các loại vaccine COVID-19.
Qua nghiên cứu trình tự gen, các nhà khoa học cho rằng Omicron đã dần tiến hóa trong hơn một năm.
Trước khi có cấu trúc như hiện nay.
Omicron phát triển từ một biến chủng có tên B1.
Chủng này giờ đã gần như biến mất.
Có khả năng virus đã tồn tại suốt nhiều tháng qua trong cơ thể một người bị suy giảm miễn dịch và từ từ tiến hóa.
Những mẫu bệnh phẩm đầu tiên cho biến chủng Omicron lần đầu được lấy hôm 11 tháng 11.
Gồm một người ở tỉnh Gauteng của Nam Phi và bốn quan chức ngoại giao nước ngoài tới thăm Botswana.
Tại Nam Phi, tốc độ lây nhiễm COVID-19 đang tăng nhanh đáng báo động.
Nếu như trong ngày 11 tháng 11 khi ca nhiễm Omicron đầu tiên được phát hiện.
Nam Phi chỉ ghi nhận 120 ca nhiễm mới ở Gauteng.
Thì hôm nay, ngày 28 tháng 11, con số này đã lên tới 2.700.
Kết quả xét nghiệm PCR cho thấy gần như tất cả các bệnh mới.
Đều nhiễm một biến chủng virus đột biến thiếu đi gen S so với biến chủng Delta.
Chỉ vài tuần trước, tỷ lệ ca dương tính qua xét nghiệm là 1.
Nay, tỷ lệ này đã ở mức 20.
Cho thấy số người mắc COVID-19 thực tế cao hơn rất nhiều so với ghi nhận chính thức.
Theo giáo sư Tulio de Oliveira, hàng chục nghìn người ở Nam Phi.
Nhiều khả năng đã nhiễm biến chủng mới chỉ trong một vài tuần trở lại đây.
Kết luận này được dựa trên tỷ lệ xét nghiệm.
Cho kết quả dương tính, cũng như số ca nhiễm virus có đột biến thiếu gen S.
Một ngày sau khi Nam Phi công bố về biến chủng Omicron.
Các chuyên gia của WHO phát hiện thêm một dấu hiệu đáng lo ngại khác.
Phân tích các ca nhiễm ở Gauteng cho thấy số người từng mắc COVID-19 trước đây.
Tái nhiễm bởi biến chủng Omicron cao bất thường.
Tuy vậy, WHO vẫn chưa chắc chắn về những nguy cơ bệnh nhân hồi phục.
Sau khi mắc COVID-19 có nguy cơ cao tái nhiễm biến chủng Omicron.
Tối ngày 26 tháng 11, WHO đưa Omicron vào danh sách biến chủng đáng lo ngại.
Chính phủ nhiều quốc gia châu Âu, châu Á cũng đóng cửa biên giới với những người đến từ miền Nam châu Phi.
Đến nay, biến chủng Omicron đã lây lan tới hàng loạt quốc gia khắp thế giới.
Khiến các nỗ lực phong tỏa biên giới bị vô hiệu hóa.
Các nhà khoa học cho biết cần ít nhất 2 tuần để nghiên cứu trước khi hiểu rõ.
Mối đe dọa mà biến chủng Omicron đang mang lại.
Nam Phi sẽ là nơi giúp các nhà khoa học hiểu thêm về tác động của biến chủng mới lên cơ thể con người.
Diễn biến dịch bệnh ở Nam Phi sẽ cho thấy.
Tại quốc gia mà đa phần người dân chưa chủng ngừa vaccine, Omicron sẽ hoành hành ra sao?
Ở châu Âu, nơi 67% người dân đã chủng ngừa đầy đủ, Omicron xuất hiện khi biến chủng đang thống trị là Delta.
Các nhà khoa học cũng sẽ có cơ hội hiểu rõ hơn tác động của biến chủng với khả năng bảo vệ do vaccine mang lại.